Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 6 năm 2021, Nhiệm đem xe máy của mình thế chấp cho một người quen lấy 10 triệu đồng tiêu xài.
Sáng ngày hôm sau, Nghiệm về nhà lấy máy điện thoại của con trai đưa cho chủ nợ để lấy xe của Nghiệm ra và hẹn đến trưa cùng ngày sẽ đưa thêm giấy tờ xe.
Sau đó bị cáo về nhà yêu cầu vợ đưa giấy tờ xe thì bị từ chối.
Bực tức, Nhiệm lấy một can nhựa đi mua 50.000 đồng tiền xăng về đổ lên người vợ rồi bật lửa.
Trong lúc vợ Nghiệm đang ngồi du cháu ngoại ngủ trong nhà, rất may khi Nghiệm đang bật lửa chưa cháy thì người vợ nhanh tay ngăn cản.
Nghe tiếng kêu, người con trai chạy vào khống chế Nghiệm, đẩy ra trước sân nhà giúp mẹ chạy thoát.
Với hành vi nguy hiểm của Phạm Văn Nhiệm, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên bị cáo phạm tội giết người với mức án.